Tại Hà Nội, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã tổ chức cuộc họp dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban Chỉ đạo.
Tại cuộc họp, Thường trực Ban Chỉ đạo đã đồng ý kế hoạch kết thúc điều tra, truy tố, xét xử 12 vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo trong năm 2017. Cuộc họp lần này tập trung thảo luận, cho ý kiến về tiến độ, kết quả, khó khăn, vướng mắc trong xác minh, điều tra, truy tố, xét xử đối với các vụ việc, vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo, kế hoạch kiểm tra, giám sát.
Sát việc thanh tra các vụ việc, khởi tố, điều tra truy tố xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế của Ban chỉ đạo năm 2017 tại một số địa phương, Thường trực Ban chỉ đạo hoan nghênh Đảng ủy Công an Trung ương, Ban cán sự Đảng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Ban cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tối cao đã phối hợp chặt chẽ với Ban Nội chính Trung ương, chỉ đạo các cơ quan tiến hành tố tụng trung ương và địa phương nỗ lực, cố gắng tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng phức tạp thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo, nhất là khẩn trương xét xử sơ thẩm đối với